Ngày 24 tháng 9, đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dẫn đầu đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp về lĩnh vực giáo dục, đào tạo, khoa học, công nghệ.
Tại buổi làm việc, tỉnh Đồng Tháp đề nghị các bộ ngành trung ương sớm ban hành các thông tư hướng dẫn thực hiện nghị quyết số 35 của Chính phủ về tăng cường huy động các nguồn lực của xã hội đầu tư cho phát triển giáo dục và đào tạo.
Giai đoạn 2019-2025, Bộ Khoa học và Công nghệ tiếp tục hỗ trợ cho tỉnh thực hiện các dự án phát triển tài sản trí tuệ cho các nông sản đặc thù của địa phương theo chương trình phát triển tài sản trí tuệ giai đoạn
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị tỉnh Đồng Tháp cần chủ động tháo gỡ khó khăn trong từng lĩnh vực bằng cách linh hoạt vận dụng cơ chế, mạnh dạn nhân rộng các mô hình hay mang tính đột phá, tiếp tục đổi mới phương pháp quản lý, đổi mới trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo, khoa học công nghệ, tăng cường bồi dưỡng tập huấn giáo viên để nâng cao chất lượng giảng dạy.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và đoàn công tác của Chính phủ đã đến dâng hoa thắp hương viếng mộ cụ Phó bảng Nguyễn Sinh Sắc, thân sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, tham quan trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Tương Lai, thành phố Cao Lãnh.